Bắc Giang được biết đến là thủ phủ vải thiều của cả nước, đang bước vào thời vụ thu hoạch.
Năm nay tỉnh Bắc Giang xác định có khoảng 50% sản lượng vải thiều sẽ được xuất khẩu.
Trong đó trọng tâm vẫn là thị trường Trung Quốc.
Do đó, việc khơi thông thúc đẩy thị trường Trung Quốc vẫn là một việc làm cần thiết.
Năm nay sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang ước đạt từ 150 đến 180 nghìn tấn.
Trung Quốc vẫn được xác định là thị trường xuất khẩu truyền thống và chủ lực của vải thiều Bắc Giang.
Đẩy mạnh cái việc đó là tiếp tục xuất khẩu vào trên 30 nước trên thế giới mà vải thiều đã đến.
Trong đó chúng ta vẫn trân trọng cái thị trường truyền thống của Trung Quốc.
Một trong những cái điểm đổi mới là cùng với xúc tiến.
Chúng ta tăng cường về mẫu mã bao bì, tem truy xuất để khẳng định cái nguồn gốc xuất xứ vải thiều của tỉnh Bắc Giang.
Đồng thời cũng khẳng định cái tính vượt trội trong cái sản phẩm vải thiều.
Và cũng để nhận biết.
Được cái sản phẩm vải thiều không chỉ ở thị trường trong nước và cả thị trường quốc tế, nhất là đối với thị trường Trung Quốc mà chúng ta xuất khẩu tới.
Trong thời gian qua, tỉnh Bắc Giang đã có nhiều hoạt động quảng bá xúc tiến thương mại nhằm thúc đẩy tiêu thụ vải thiều ở thị trường Trung Quốc.
Những hoạt động như thế này đã giúp nhiều doanh nghiệp, thương nhân và người tiêu dùng biết đến quả vải thiều của Bắc Giang.
Đã nhiều năm nay chúng tôi đã nhập vải thiều của Bắc Giang. Vải thiều của các bạn có đặc trưng ngọt đậm, vỏ mỏng, hạt nhỏ.
Và đây là lý do để vải thiều Bắc Giang được ưa chuộng tại Trung Quốc.
Năm nay chúng tôi sẽ tiếp tục mời gọi thêm nhiều doanh nghiệp sang Việt Nam và nhập khẩu vải thiều.
Việc khơi thông được thị trường Trung Quốc cũng như tăng sản lượng xuất khẩu vào thị trường này sẽ tạo cơ sở để vải thiều của Bắc Giang nâng cao được giá trị.
Hiện nay Trung Quốc không chỉ là một thị trường đông dân cư mà còn là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc liên tục tăng nhanh.
Đối với hàng nông sản nói chung và vải thiều Bắc Giang nói riêng, vẫn xác định thị trường Trung Quốc là chủ đạo để phối hợp tổ chức các hoạt động xúc tiến tiêu thụ.